Về các phương pháp áp dụng định giá đất bao gồm phương pháp so sánh thu nhập thặng dư, hệ số điều chỉnh.
Tuy nhiên, đề nghị tiếp tục rà soát các căn cứ định giá đất bao gồm mục đích sử dụng đất được đưa ra định giá.
Theo thời hạn sử dụng đất, thông tin đầu vào để xác định giá đất, các yếu tố khác ảnh hưởng đến giá đất.
Quy định như trong dự thảo là chưa cụ thể, khó cho quản lý nhà nước trong xác định giá đất.
Có thể dẫn đến sai phạm, khiếu kiện trong lĩnh vực đất đai.
Cái vấn đề định giá đất là cực kỳ quan trọng đối với chúng ta hiện nay.
Trong thời gian qua thì định giá đất tôi nghĩ rằng là đất mà phục vụ cho quốc phòng an ninh.
Phục vụ cho kinh tế xã hội mà về quốc gia, về công cộng thì nó dễ.
Nhưng mục đích về phát triển thương mại thì nó rất là khó.
Cho nên cái việc mà phải phân biệt, tách bạch, rành mạch rõ ràng đất phục vụ cho lĩnh vực thương mại.
Thì chúng ta phải tính lại cho nó rành mạch cụ thể.
Điều 165 dự thảo quy định cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai.
Bao gồm các thông tin về đất đai, trong đó có giá đất.
Tuy nhiên thì hiện nay việc quản lý kiểm soát giá giao dịch đất đai thực tế của chúng ta là chưa hiệu quả.
Nên việc thu thập thông tin giá đất đảm bảo đúng với giá thị trường.
Để đưa vào cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai sẽ gặp không ít khó khăn.
Vì vậy, để đảm bảo tính thực chất, phản ánh đúng thị trường của cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai.
Tôi đề nghị cần rà soát, xây dựng cơ chế kiểm soát được giá giao dịch đất đai thực tế.
Cũng như quy định về việc bắt buộc phải khai báo, đăng ký biến động đất đai.
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh cho biết.
Theo nghị quyết số 18 thì phải tính giá đất theo sát giá thị trường.
Tuy nhiên, hiện đầu vào thông tin thị trường chưa thực sự minh bạch.
Dự thảo luật cũng đã cố gắng đưa ra các phương pháp để tính giá đất một cách chính xác nhất.
Chúng tôi cũng dự định đang sửa Nghị định 44 và cũng đầu vào chúng tôi cũng đã cố gắng để lấy những cái nơi.
Những cái nguồn thông tin, ví dụ như đầu vào từ thuế, từ sàn giao dịch bất động sản.
Từ tổ chức bán đấu giá, từ văn phòng công chứng, rồi từ các cái giao dịch.
Trong đó tổ hợp lại cái đầu vào này để đảm bảo có cái tính chính xác nhất trong cái việc mà giao dịch mà cái giá đất của hiện nay.
Bộ trưởng Đặng Quốc Khánh nhấn mạnh, luật đất đai là luật đồ sộ.
Ảnh hưởng lớn đến kinh tế xã hội của đất nước cũng như đời sống của nhân.

Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng với Ủy ban Kinh tế của Quốc hội sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội. Trong thời gian tới, tôi xin được cảm ơn.
Để hoàn thiện dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 tới.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố trong tháng 8 năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 60,92 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7% so với tháng trước.
Và giảm 7,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung 8 tháng năm 2023, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 435,23 tỷ đô la Mỹ, giảm 13,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu hàng hóa, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa tháng 8 năm 2023 ước đạt 32,37 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,7% so với tháng trước.
Và giảm 7,6% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 8 tháng năm nay, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 227,71 tỷ đô la Mỹ, giảm 10% so với cùng kỳ năm 2022. Kim ngạch nhập khẩu hàng hóa tháng 8 năm 2023 ước đạt 28,55 tỷ đô la Mỹ, tăng 55,7% so với tháng trước và giảm 8,3% so với cùng kỳ năm 2022. Tính chung 8 tháng năm 2023, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa ước đạt 207,52 tỷ đô la Mỹ, giảm 16,2% so với cùng kỳ năm ngoái. Còn về thị trường xuất nhập khẩu.
tính chung tám tháng năm nay kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt hai trăm hai mươi bảy bảy mươi một tỷ usd giảm mười so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai

57.100 đồng trên 1 kg và ở công ty cổ phần Việt Nam khu vực miền Bắc là 60.000 đồng trên 1 kg, miền Nam giảm thêm 500 đồng về mức 57.000 đồng trên 1 kg.
Điều này khiến nhiều người chăn nuôi lo lắng xu hướng giảm giá chưa có dấu hiệu dừng lại.
So với giá heo hơi của Trung Quốc là 55.800 đồng trên 1 kg.
Sáng nay 30 tháng 8, triển lãm đa ngành cao cấp của Việt Nam Hàn Quốc.
Của Mega US Expo 2023 chính thức khai mạc.
Đây là hoạt động kết nối đổi mới sáng tạo quy mô lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm đa ngành cao cấp Việt Nam Hàn Quốc Mega Expo năm 2022 lần đầu tiên được tổ chức.
Đã mang lại 715 đợt kết nối doanh nghiệp thành công.
Năm 2023, triển lãm quay trở lại với quy mô lớn hơn.
Đồng thời mang lại cuộc thi đổi mới sáng tạo dành cho sinh viên của hai nước Unistar.
Bên cạnh đó còn có những hội thảo, những hội nghị chuyên sâu về đề tài bảo mật dữ liệu.
Trong thời kỳ chuyển đổi số, về vấn đề xây dựng chiến lược hình ảnh trong ngành F&B.
Và cuối cùng là đổi mới sáng tạo hướng đến tương lai phát triển bền vững.
Mega Earth Expo năm 2023 mở ra không gian trưng bày.
Nơi các nhà triển lãm tiếp cận mạng lưới đối tác doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Giúp các doanh nghiệp mở rộng phạm vi hoạt động và phát triển thị trường toàn cầu.
Dự kiến triển lãm sẽ thu hút hơn 8.000 lượt khách tham quan.
Và tạo nên 1.000 lượt B2B matching trong 2 ngày 30 và 31 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện năm nay là bước ngoặt khá lớn và ban tổ chức tiếp tục thúc đẩy nhiều sự kết hợp giao thương thành công.
Về quy mô số lượng và hạng mục nội dung năm nay, Expo mở rộng hơn so với năm ngoái.
Phía Hàn Quốc rất sẵn lòng chào đón các doanh nghiệp và các em sinh viên.
Với ý tưởng khởi nghiệp đến với Hàn Quốc để gia tăng kết nối thương mại công nghệ giữa hai quốc gia.
Cụ thể là những doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo của Hàn Quốc.
Họ sẽ tìm kiếm cái cơ hội hợp tác ở cái thị trường Việt Nam.
Họ đang tìm kiếm các cái đại lý, các cái nhà phân phối cũng như là khách hàng quan tâm đến những cái sản phẩm của Hàn Quốc.
Còn về phía Việt Nam thì hy vọng rằng là thứ nhất là chúng ta sẽ được tiếp cận với những cái công nghệ mới.
Những cái sản phẩm và dịch vụ giải pháp mới từ phía Hàn Quốc.
Cũng tại Expo năm 2023, cuộc thi Unistars đã tìm ra ba đội sinh viên.
Trình bày ý tưởng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo xuất sắc nhất.
Cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sinh viên Unistar năm 2022.
Đã đi qua vòng bán kết 2 đầy thách thức với sự tham gia của 10 ý tưởng.
Đây cũng là sân chơi đổi mới sáng tạo đầu tiên mà Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với một cơ sở giáo dục nước ngoài đồng tổ chức.
Giai đoạn vừa qua là khoảng thời gian nhiều cảm xúc đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sau sự tăng trưởng vượt bậc trong năm 2021 và sự hoang mang lo lắng trong năm 2022.
Và kỳ vọng thị trường đang dần lấy lại niềm tin trong năm 2022.
2023, đặc biệt trong giai đoạn những tháng cuối năm khi mà dòng tiền.
Đang bắt đầu chảy mạnh vào thị trường.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Hàng tỷ đô la Mỹ giao dịch trong một phiên, giá trị nhiều cổ phiếu tăng vọt.
Một số doanh nghiệp phát hành tăng vốn thành công.
Chứng khoán đang trở thành kênh hút dòng tiền trên thị trường.
Các chuyên gia nhận định thanh khoản thị trường chứng khoán đã tăng cao trở lại.
Với mức 1 tỷ đô la Mỹ trên một phiên trở lên và vẫn có xu hướng đi lên.
Do có khá nhiều thông tin tích cực.
Ở đây chúng ta nhận diện một cái việc rất rõ là do các lãi suất tiết kiệm.
Lãi suất điều hành của các ngân hàng, ngân hàng nhà nước và các ngân hàng thương mại cổ phần giảm.
Cho nên từ đó nó dẫn tới một cái việc là tiền gửi tiết kiệm không hấp dẫn do lãi suất thấp.
Thế từ đó tạo ra một cái dòng tiền rẻ vào thị trường.
Thế tôi nghĩ là thị trường vẫn có cơ hội tăng điểm tiếp.
Tuy nhiên, trong quá trình tăng sẽ có xuất hiện những cái phiên.

Từ đầu năm 2023 đến nay, với những chính sách hỗ trợ của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
Nhằm vực dậy tăng trưởng kinh tế, thị trường chứng khoán cũng đã được hưởng lợi.
Điểm số cũng như thanh khoản của thị trường đã có sự hồi phục tích cực.
Hoạt động kinh doanh của các công ty chứng khoán dần lấy lại đà tăng trưởng.
Trong hai quý đầu năm và là một trong những nhóm ngành dẫn sóng thị trường.
Nhiều cổ phiếu chứng khoán có thị giá tăng 60 70%, thậm chí là hơn 100%.
So với giai đoạn cuối năm hai nghìn hai mươi.
Theo tôi đánh giá thì dòng vốn rẻ, giá rẻ trước đây có xu hướng chốt lời.
Ở thời điểm hiện tại thì sau khi chốt lời xong thì chắc chắn là thị trường.
Nó sẽ hình thành một nền da mới.
Thì khi cái nền giá này được hình thành thì dòng vốn giá rẻ sẽ quay lại thị trường.
Và đẩy thị trường lên những mức cao hơn.
Thì theo tôi dự kiến thì có thể đâu đó thị trường có thể vượt ngưỡng 1.300 điểm và.
Trong nửa cuối năm 2023.
Thời gian qua có nhiều nhà đầu tư chờ đợi thị trường điều chỉnh để bắt.
Nhưng hầu như các cổ phiếu chỉ giảm nhẹ hoặc đi ngang.
Sau phiên rất sâu trong phiên ngày 18 tháng 8, tâm lý nhiều nhà đầu tư cũng lo lắng.
Không biết liệu thị trường sẽ như thế nào và nhịp điều chỉnh thường cũng sẽ kéo dài nhiều phiên.
Nhưng đó cũng có thể là cơ hội xem xét để dòng tiền mới lựa chọn được các cổ phiếu mong muốn.
Khi điều chỉnh thì tôi cho rằng sẽ tạo cơ hội lại khi một mặt bằng giá cổ phiếu.
Đã được chiết khấu về cái giá hợp lý.
Thì cái kênh đầu tư chứng khoán cũng là cái kênh mà thu hút dòng tiền tôi cho.
Từ đây đến cuối năm và sang năm 2024 bởi những yếu tố sau.
So với các kênh đầu tư truyền thống trên thị trường như đầu tư bất động sản.
Lãi suất huy động tiền gửi tiết kiệm đã hạ liên tục trong thời gian gần đây.
Thì cũng là một cái cơ hội hút dòng tiền của thị trường chứng khoán.
Đối với các nhà đầu tư trên thị trường.
Nên tôi cho rằng kênh đầu tư chứng khoán vẫn là cái kênh đầu tư khả năng.
Sẽ mang lại cơ hội cho những tháng cuối năm.
2023 chắc chắn vẫn là một năm vô cùng thách thức cho thị trường vốn.
Chứng khoán Việt Nam, nhưng cũng sẽ là một năm bản lề.
Để các công ty chứng khoán có thể tái tạo năng lực tổ chức.
Sẵn sàng cho một chu kỳ phát triển mạnh mẽ mới của nền kinh tế.
Cũng như thị trường vốn Việt Nam.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.